Mặc dù dưới sự hỗ trợ của ngành khuyến công Yên Bái.
Công ty cổ phần quốc tế Mộc Hương Việt Nam đã có sự cải thiện đáng kể về hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Nhưng điều thấy rõ là doanh nghiệp này đang cần thêm sự hỗ trợ về vốn, công nghệ và thị trường.
Để tiếp tục đầu tư phát triển hệ thống sản xuất nhằm nâng cao năng suất và gia tăng giá trị cho sản phẩm.
Hiện trên địa bàn toàn tỉnh Yên Bái có trên 2.090 doanh nghiệp, trên 338 hợp tác xã và 3.040 tổ hợp tác.
Trên 21.643 hộ kinh doanh, 11 làng nghề, tạo việc làm cho trên 36.000 lao động với thu nhập bình quân từ 4 đến 6 triệu đồng một người một tháng.
Trong số này có rất nhiều đơn vị giống như Công ty Cổ phần Quốc tế Mộc Hương Việt Nam.
Cần những cú hích thật sự để bước sang giai đoạn phát triển mới.
Có thể cải thiện đáng kể đời sống người lao động.
Địa phương tạo nên những cú hích đó có đóng góp vai trò quan trọng của ngành khuyến công Yên Bái trong giai đoạn tới đây.
Kinh phí cho công tác khuyến công giai đoạn 2014.
Đã hỗ trợ là xấp xỉ 28 tỷ đồng với 176 đề án khuyến công và các hoạt động khuyến công khác.
Việc hỗ trợ kinh phí khuyến công cho các cơ sở sản xuất công nghiệp.
Đã tạo được việc làm thường xuyên cho 2.100 lao động trực tiếp và hàng ngàn lao động gián tiếp tại các địa phương.
Nhận thức được tầm quan trọng của các doanh nghiệp vừa và nhỏ trong phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Với phương châm chính quyền đồng hành cùng doanh nghiệp.
Định hướng của tỉnh Yên Bái trong thời gian tới sẽ tiếp tục chỉ đạo các ngành, các cấp.
Bám sát các quy định của Trung ương để tham mưu xây dựng, ban hành cơ chế chính sách phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.
Hỗ trợ pháp lý cho doanh nghiệp.
Khuyến khích thu hút thành lập mới, chuyển đổi từ hộ kinh doanh sang loại hình doanh nghiệp, hợp tác xã.
Thu hút đầu tư vào các địa bàn lĩnh vực có tiềm năng lợi thế của địa phương.
Như chế biến nông lâm sản, lợi thế về đất đai, lao động, nguồn nguyên liệu.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến chính sách pháp luật đến các doanh nghiệp.
Tiếp cận và tạo điều kiện cho doanh nghiệp tham gia các chương trình hỗ trợ nghiên cứu, phát triển công nghệ sản xuất.
Đăng ký, bảo hộ, chuyển giao quyền sở hữu trí tuệ.
Áp dụng hệ thống quản lý chất lượng, xây dựng và đăng ký thương hiệu sản phẩm.
Ngoài cái chính sách của Trung ương thì tỉnh Yên Bái cũng đã ban hành nhiều cơ chế chính sách.
Để phát huy các nguồn lực và thu hút các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Vào các ngành nghề và trên nhiều lĩnh vực xây dựng và phát triển hạ tầng.
Các khu cụm công nghiệp để thu hút các doanh nghiệp, các nhà đầu tư.
Góp phần giải quyết việc làm, bảo đảm cái nguồn thu ngân sách và bảo đảm cái an sinh xã hội.
Một trong những định hướng chủ đạo được tỉnh hết sức quan tâm trong thời gian tới.
Là xây dựng và phát triển làng nghề.
Công tác khuyến công được xác định đóng vai trò quan trọng thực hiện định hướng này.
Đến nay trên địa bàn tỉnh đã hình thành 11 làng nghề.
Như làng nghề miến dao Giới Phiên tại thành phố Yên Bái.
Làng nghề chế tác đá mỹ nghệ Lục Yên.
Làng nghề dâu tằm và miến dong huyện Trấn Yên.
Để xây dựng và phát triển làng nghề, chính quyền tỉnh Yên Bái xác định.
Tập trung thu hút nguồn lực đầu tư của các doanh nghiệp, hợp tác xã vào phát triển làng nghề.
Theo hướng sản xuất tập trung hàng hóa nhưng vẫn giữ được cảnh quan môi trường.
Khuyến khích hỗ trợ xây dựng mới và phát triển các làng nghề có tiềm năng.
Như dâu tằm tơ, nuôi ong mật, trồng nấm, mây che đan.
Làng nghề gắn với du lịch sinh thái, văn hóa tâm linh.
Từng bước nâng cao số lượng, chất lượng sản phẩm và dịch vụ của các làng nghề.
Đáp ứng nhu cầu đa dạng của thị trường.
Song song với đó, tỉnh tiếp tục tăng cường đẩy mạnh xúc tiến thương mại trong và ngoài nước.
Tổ chức các hội nghị kết nối giao thương, thu hút đầu tư, quảng bá giới thiệu sản phẩm.
Gắn với thương hiệu sản phẩm.
Để các sản phẩm có được thị trường tiêu thụ ổn định.
Như thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ.
Về phương hướng trong thời gian tới đấy.
Tiếp tục đẩy mạnh triển khai thực hiện các nội dung hoạt động khuyến công.
Theo cái nghị định số 45 2012 của Chính phủ.
Trong đó thì xây dựng cái chương trình khuyến công tỉnh Yên Bái.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Phù hợp với chương trình khuyến công quốc gia.
Tạo và điều kiện thực tế tại địa phương.
Động viên huy động các nguồn lực xã hội.
Tham gia vào hoạt động đầu tư.
Sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Góp phần quan trọng để chuyển dịch cơ cấu kinh tế và lao động.
Ưu tiên phát triển các ngành công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Có lợi thế sử dụng nguyên liệu tại chỗ.
Đẩy mạnh phát triển công nghiệp nông thôn.
Trên cơ sở khôi phục và phát triển các ngành nghề truyền thống.
Như chế biến nông lâm sản, thủy sản, đặc sản.
Hàng lưu niệm phục vụ cho du lịch và xuất khẩu.
Tỉnh Yên Bái xác định phát.
Triển ngành nghề nông thôn phù hợp với điều kiện của các địa phương.
Đáp ứng mục tiêu phát triển nông nghiệp nông thôn của tỉnh.
Góp phần tạo việc làm, nâng cao thu nhập và đời sống cho người lao động.
Xóa đói giảm nghèo, bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Dù nguồn lực còn nhiều hạn chế.
Công tác khuyến công tại Yên Bái thời gian qua.
Vẫn đạt hiệu quả cao trong hỗ trợ và tạo điều kiện.
Cho các tổ chức cá nhân tham gia phát triển sản xuất tiểu thủ công nghiệp nông thôn.
Nhiều ngành nghề truyền thống đã từng bước thích nghi.
Và phát huy được tiềm năng, lợi thế trong sự phát triển của kinh tế thị trường.
Trên cơ sở đó, công tác khuyến công được kỳ vọng.
Là sẽ tiếp tục góp phần thực hiện thành công.
Các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội Yên Bái trong giai đoạn tới.
Đến đây thì chương trình của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.